Trung tâm hồi sức người bệnh COVID-19 của Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm đóng tại Bệnh viện Quốc tế.
City đã đi vào hoạt động hơn 3 tuần. Mới đây, trung tâm đã lập được kỳ tích khi cứu sống một phụ.
Nữ mang thai mắc Covid-19 nặng. Thai phụ mắc Covid-19 là một trong những chủ nhà trọ sống rất.
Nhân hậu, thành phố giãn cách, sinh viên không thể về nhà, chị đã quyết định không thu phí nhà trọ.
Cung cấp các bữa ăn miễn phí. Rất tiếc, một em sinh viên sống tại nhà trọ đã mắc Covid-19 và lây.
Sang chủ nhà. Chị bị trở nặng và nhập viện trong tình trạng nguy kịch. Thai nhi 29 tuổi đã vĩnh.
Viễn không thể chào đời. Sản phụ bị hội chứng ARDS, phổi đã bị hư hỏng nặng, phải đặt nội khí quản.
Máy móc không có tác dụng, các điều dưỡng đã ngày đêm ngồi bóp bóng. Chúng tôi bàn với các bác sĩ.
Bệnh viện Phụ sản Hùng Vương các phương án tối ưu nhất để cấp cứu ca này. Lúc đó chỉ nghĩ mình cứu.
Nhân đạo là chính vì ai nấy cũng đều không dám nói ra sự vô vọng có thật. Phó giáo sư tiến sĩ.
Bác sĩ Lê Minh Khôi, trưởng phòng khoa học và đào tạo Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm.
Phó Giám đốc Trung tâm Hồi sức tích cực cho hay, người bệnh nặng đầu tiên tại trung tâm đã được.
Cứu sống ở một khe rất hẹp của lằn ranh sinh tử. Các bác sĩ hối hả giữa đêm, hội chẩn liên tục để.
Níu chút hy vọng mong manh, như một mầm sống thôi thúc từ bên trong sản phụ các chức năng sống.
Dần dần hồi phục. Đó có lẽ là phúc rất lớn của một người phụ nữ sống có tâm đức. Chúng tôi đã.
Nghĩ cô ấy không thể qua khỏi, đây là kỳ tích đầu tiên chúng tôi lập được, bác sĩ Khôi chia sẻ.
Tuần qua đã có 21 trên 101 người được điều trị và đưa về tuyến dưới. Con số tuy khiêm tốn nhưng.
Động lực rất lớn lúc này, bác sĩ Khôi cho hay. Hiện nay có 50 bệnh nhân thở máy và 49 người thực.
Hiện thở HFNC. Phát biểu về những khó khăn của trung tâm, bác sĩ Lê Minh Khôi cho hay.
Chúng tôi rất cần các bác sĩ hồi sức tích cực, thông thường phải mất 5 đến 7 năm để đào tạo một bác.
Sĩ hồi sức tích cực. Trong thời gian gấp gáp này, chúng tôi phải chọn nhân lực, đào tạo trên mô hình.
Và làm thực tế cầm tay chỉ việc, điều truyền cảm hứng tích cực cho đội ngũ ngày đêm chiến đấu.
Trong phòng bệnh chính là sự hồi phục của bệnh nhân, là những lá thư sẵn sàng xin nghỉ việc của.
Các nhân viên y tế để cùng vào chiến tuyến điều trị. Có nhiều em viết thư riêng cho tôi, sẵn sàng.
Xin ở trung tâm cho tới khi chiến thắng trở về. Có những em ở tận địa phương xa xôi sẵn sàng xin nghỉ.
Không lương để lên đường. Tinh thần ấy như một liều doping mạnh mẽ cho những người ở tuyến đầu như.
Chúng tôi, bác sĩ Khôi bộc bạch.